Ngày 23 tháng 11, tại thành phố mới Bình Dương đã diễn ra lễ công bố và ký kết hợp tác chiến lược phát triển trung tâm thương mại thế giới.
Đây là hợp phần quan trọng nhất, đóng vai trò hạt nhân trong tổng thể đề án phát triển thành phố thông minh của tỉnh Bình Dương.
Tại buổi lễ, Tổng công ty Becamex IDC, chủ đầu tư Trung tâm Thương mại Thế giới Bình Dương và công ty Coex đã ký hợp tác chiến lược.
Để cùng tổ chức phát triển các hội nghị triển lãm đẳng cấp quốc tế tại trung tâm thương mại sắp được xây dựng.
Trung tâm Thương mại Thế giới tại Bình Dương được quy hoạch trên khu đất rộng 7 hectare.
Kết nối giao thông thuận tiện với các vùng của tỉnh Bình Dương và kết nối với thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm còn bao gồm nhiều công trình phức hợp như tòa nhà văn phòng, triển lãm hội nghị, khu mua sắm, khách sạn, giải trí.
Đây được xem là điểm đến mới cho các hoạt động thương mại quốc tế trong khu vực Đông Nam Bộ.